Từ khát vọng non tươi, trẻ trung nhất của cuộc sống có Đảng định hướng. Tiết tấu vans của nhịp 3-4 vốn dĩ phù hợp với sự điệu đà uyển chuyển đã được tác giả sử dụng để biểu hiện sắc thái tình cảm bài hát này.
Tính đại chúng với việc dễ hát, dễ biểu hiện của giai điệu đã giúp cho bài hát nhanh chóng đến được với mọi tầng lớp công chúng.